Liên quan đến Nghị định số 100 của Chính phủ, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an vừa có công điện chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông công an các tỉnh, thành phố tập trung lực lượng, huy động tối đa phương tiện, vũ khí, công cụ hỗ trợ, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, tiến hành kiểm tra, phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Cụ thể, sau 5 ngày thực hiện Nghị định số 100, Cảnh sát Giao thông toàn quốc đã xử lý 1.518 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Tuy nhiên, tình trạng người điều khiển phương tiện không hợp tác, có hành động, thái độ chống lại cán bộ chiến sĩ khi thi hành nhiệm vụ vẫn diễn ra tại một số địa phương.
Cục Cảnh sát Giao thông yêu cầu trưởng phòng Cảnh sát Giao thông công an các địa phương tiếp tục tập trung lực lượng, huy động cao nhất phương tiện, công cụ hỗ trợ, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, tiến hành kiểm tra, phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi
cục cảnh sát giao thông yêu cầu trưởng phòng cảnh sát giao thông yêu cầu trưởng phòng cảnh sát giao thông yêu cầu trưởng phòng cảnh sát giao thông yêu cầu trưởng phòng cảnh sát giao thông yêu cầu trưởng phòng cảnh sát giao thông yêu cầu trưởng phòng cảnh sát giao thông yêu cầu trưởng phòng cảnh sát giao thông yêu cầu trưởng phòng cảnh sát giao thông yêu cầu trưởng phòng cảnh sát giao thông yêu cầu trưởng phòng cảnh sát giao thông yêu cầu trưởng phòng cảnh sát giao thông yêu cầu trưởng phòng cảnh sát giao thông yêu cầu trưởng phòng cảnh sát giao thông yêu c